Liên quan đến vụ việc lật cano chở khách du lịch tại vùng biển Cửa Đại của thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Vào ngày 1 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp báo để thông tin về nguyên nhân ban đầu.
Và những vấn đề có liên quan đến vụ việc.
Vụ lật cano tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An xảy ra vào chiều ngày 26 tháng 2 năm 2022.
Đã khiến 39 người gặp nạn, trong đó cứu sống được 22 người và 17 người tử vong.
Tất cả thi thể của nạn nhân đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình mai táng.
Cano gặp nạn QNA 1152 đã được trục vớt.
Qua điều tra, công an tỉnh Quảng Nam xác định ông Lê Sen, phường Cửa Đại, thành phố Hội An.
Là người lái cano không sử dụng ma túy, rượu bia trong khi chở khách, có đầy đủ bằng thuyền trưởng.
Chứng chỉ hành nghề, phương tiện có đầy đủ giấy phép hoạt động đăng ký, đăng kiểm.
Qua làm việc được với thuyền trưởng thuyền viên.
Và chúng tôi tiến hành kiểm tra tất cả giấy tờ có liên quan đến việc điều hành tàu du lịch.
Thì qua kiểm tra thì thấy đầy đủ, tất cả đều được các cơ quan chức năng có thẩm quyền cấp giấy phép cho tàu hoạt động du lịch.
Về làm việc với thuyền trưởng và các thuyền viên cũng như 12 hành khách đó.
Thì người ta khai báo rằng trước khi tàu xuất bến thì được đồn kiểm soát biên phòng.
Cù Lao Chàm và Cửa Đại có kiểm tra chặt chẽ.
Cho xuất bến ra vào trên cái đường đi về thì do sóng to gió lớn, nó đập vào cái mạn thuyền bên trái.
Gây cho vỡ và nước tràn vào thuyền, gây lật úp dẫn đến cái vụ tai nạn.
Còn hiện nay cơ quan chức năng, cơ quan cảnh sát điều tra đang thu thập tất cả những hệ thống thông tin liên lạc.
Máy radar, máy định vị GPS trên tàu du lịch để chúng tôi tiến hành giám định.
Và sẽ làm việc với cơ quan chức năng khác có liên quan để làm rõ nguyên nhân.
Cái vụ chìm tàu để chúng ta tiến hành xử lý các tổ chức cá nhân theo quy định của pháp luật. Mà vượt quá.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật, trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Kiểm tra vi phạm về điều kiện kinh doanh trên đường thủy nội địa.
Siết chặt kiểm soát, xử lý nghiêm đối với những hành vi vi phạm, đồng thời tiến hành nạo vét luồng.
Để tàu du lịch và tàu đánh bắt ra vào an toàn, tiếp tục đánh giá và đưa ra phương tiện phù hợp với từng địa hình.
Không để xảy ra các sự việc tương tự.